Lao động trong ngành dệt may có mức thu nhập thấp và phải đối mặt với cuộc sống khó khăn.
Bấp bênh, không đủ bảo đảm cho những nhu cầu cơ bản. Đây là những ý kiến được đưa ra tại hội thảo.
Thực trạng thu nhập của lao động trong ngành may mặc tại Việt Nam và giải pháp hướng tới lương đủ sống.
Diễn ra vào chiều qua tại Hà Nội.
Theo đánh giá, dệt may là một ngành có tốc độ tăng trưởng cao và đứng thứ hai kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy nhiên, nghịch lý là mức lương của công nhân ngành may lại ở mức khá thấp so với nhiều ngành nghề.
Qua khảo sát tại nhiều công ty may mặc trên cả nước, năm 2018, tiền lương, thu nhập, đời sống của công nhân.
Ngành dệt may là 4.225.000 đồng, chỉ 17% công nhân thu nhập đủ để có chút ít tiết kiệm.
Trong khi 26,5% phải chi tiêu tằn tiện, sống kham khổ và vẫn còn 12,5% công nhân không đủ sống, phải làm thêm.
Bản thân cái lương cơ bản không đủ, đã không đủ để chi trả cho cái nhu cầu sống cơ bản của người lao động.
Và do đó thì người lao động.
Chỉ có hai chiến lược, một là có thể giảm chi tiêu tới mức tối đa và hai là họ làm thêm tới hết mức có thể.
Như vậy thì phần lớn người lao động không có sự lựa chọn về việc là làm thêm giờ hay không.
Bởi vì đấy là một trong những cái chiến lược cơ bản của họ để có thể đảm bảo cái mức sống của họ.
Cũng như là cái nhu cầu sống của gia đình.
Theo các chuyên gia, có nhiều nguyên nhân dẫn đến việc người lao động ngành may không được trả mức lương.
Có thể đủ sống cho bản thân và gia đình. Tuy nhiên, một nguyên nhân quan trọng là các nhãn hàng chưa có.
Với vấn đề này, chi phí lao động không được đưa vào trong quá trình đàm phán về giá.
Fair Wear Foundation đang có nhiều nỗ lực thúc đẩy các nhãn hàng có trách nhiệm trong việc bảo đảm mức lương đủ sống.
Cho người lao động tại các nhà máy thông qua các hoạt động đánh giá việc tuân thủ của các nhãn hàng.
Và các nhà máy về lương đủ sống, xây dựng các công cụ tính toán chi phí lao động.
Trong thực hành mua hàng và đàm phán về giá.
Các chuyên gia khuyến nghị chính phủ cần xác định mức lương tối thiểu.
Phải đáp ứng nhu cầu tối thiểu của người lao động ngành dệt may.
Công đoàn cần nâng cao năng lực thương lượng về tiền lương với người sử dụng lao động.
Doanh nghiệp cần đưa yếu tố lương đủ sống của người lao động vào đàm phán đơn giá với các nhãn hàng.
Các nhãn hàng cần tôn trọng giá trị sức lao động của người lao động.